Hiện nguồn nước từ các kênh rạch sông ngòi và các nhà máy cung cấp nước sạch ở Bến Tre đều bị nhiễm mặn.
Nguồn nước ngọt khan hiếm nên ở nhiều nơi, người dân phải chấp nhận mua nước ngọt với giá từ 80.000 đồng.
Đến 100.000 đồng một mét khối nước giếng khoan, thậm chí có nơi phải trả 200.000 đồng một mét khối.
Nhà có đến 10 dụng cụ trữ nước mưa, nhưng đến thời điểm này, gia đình bà Tiền Ngọc Nga.
Xã Mỹ Hòa, huyện Ba Chi đã phải mua nước ngọt để dùng.
Đồng là giá mà gia đình bà phải trả cho 2 mét khối nước ngọt lấy từ giếng khoan.
Mặc dù giá đắt nhưng bà Nga và nhiều gia đình khác ở đây vẫn phải chấp nhận.
Thì mình bây giờ mình không đổi thì mình đâu có nước ngọt đâu mà xài. Thì mình cũng phải đổi, bây giờ cao cỡ nào mình cũng phải đổi thôi. Hiện nay nhiều gia đình nằm ở vùng sâu vùng xa khu dân cư, ở những nơi hẻo lánh, ngoài ruộng, ven sông.
Ở các huyện Ba Chi, Mỏ Cày Nam, Chợ Lách đã cạn.
Nguồn nước ngọt nên giải pháp duy nhất đối với họ là phải đổi mua nước ngọt để dùng.
Phải mua nước qua nhiều khâu trung gian nên khi đến được với họ thì giá cũng tăng lên gấp đôi.
Có nơi lên tới hơn 200.000 đồng một mét khối nước.
Ngay tại thành phố Bến Tre, tận dụng thời cơ mùa khan hiếm nước ngọt, nhiều xà lan đã chở nước sông.
Từ các tỉnh như Tiền Giang, Cần Thơ về cung cấp nước.

Nhận của phóng viên tại khu vực bến, mỗi ngày đều có xà lan cập bờ sông bán nước lại.
Cho các xe bồn, xe bốn bánh chở thuê với giá 100.000 đồng một mét khối.
Sau đó các xe này sẽ chở nước đến các hộ dân có nhu cầu.